Vải sớm của huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã chính thức vào vụ.
Theo khảo sát tại một số gia đình và điểm thu mua, vải sớm năm nay được giá và có giá bán cao hơn gấp từ 1,5 đến 2 lần so với vụ vải của năm 2018, nên người dân rất phấn khởi.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương, địa phương có diện tích trồng vải nổi tiếng nhất cả nước.
Năm nay do thời tiết nắng nóng bất thuận cho cây vải sinh trưởng và phát triển nên niên vụ vải năm 2019 đối với vải sớm chỉ đạt sản lượng khoảng 70%.
Tuy nhiên giá thành vải sớm năm nay cao hơn so với năm ngoái nên người dân Thanh Hà rất phấn khởi.
Đây là vườn vải của gia đình chị Nguyễn Thị Tình tại xã Thanh Bính, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Khoảng gần chục ngày nay, tất cả nhân lực gia đình chị đã được huy động để tập trung vào việc thu hoạch vải sớm.
Năm nay mất mùa thì mà giá nó lại cao như này, thế là nên là ước tính nhà là cũng có một chút như là về cái giá cả các thứ, cái sản lượng này nó thấp, giá thì lại cao.
Đâm nhà này là doanh thu lượng là nó chắc là cái tiền thì nó cũng được ổn định.
Dọc theo tỉnh lộ 390 từ trung tâm huyện Thanh Hà về các xã Trường Thành, Vĩnh Lập, Thanh Bính, Thanh Hồng hiện đang rất tấp nập người bán kẻ mua, nhất là ở những điểm thu mua nông sản.

Để tạo điều kiện thuận lợi cho bà con tiêu thụ vải, ngay từ đầu năm, huyện đã triển khai nhiều kế hoạch để bảo đảm an ninh trật tự, xúc tiến thương mại.

Thanh Hà đến người dân trên toàn quốc và hướng đến xuất khẩu.